Vâng thưa quý vị, theo bản tin dịch COVID-19 sáng nay ngày 16 tháng 7 của Bộ Y tế cho biết.
Đến sáng nay, Việt Nam đã có tổng số ca được điều trị khỏi COVID-19 là 9.680.
Đã thực hiện tiêm chủng là 4 185 623 liều vaccine phòng covid mười chín.
Bộ Y tế đã có công văn hỏa tốc đề nghị các đơn vị y tế trực thuộc bộ các tỉnh thành.
Đẩy nhanh tiến độ triển khai tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
Bộ Y tế khẳng định là sẽ cung ứng và hướng dẫn tổ chức tiêm chủng sử dụng.
Đồng thời nhiều loại vaccine từ các nguồn cung ứng có điều kiện bảo quản khác nhau.
Bộ Y tế yêu cầu các đơn vị y tế trực thuộc bộ, các địa phương lập kế hoạch chi tiết.
Để triển khai tiêm chủng với nhiều loại vaccine khác nhau cho các đối tượng theo quyết định số ba nghìn
Các địa phương ưu tiên tiêm chủng sớm cho các đối tượng được huy động tham gia hỗ trợ.
Phòng chống dịch COVID-19 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Còn tính đến sáng ngày hôm nay, Việt Nam có thêm 1.438 ca mắc COVID-19.
Và trong đó thành phố Hồ Chí Minh chiếm nhiều nhất với 1.071 ca.
Trong khi đó, tại thành phố Đà Nẵng thì trong tối ngày 15 tháng 7 và sáng nay ngày 16 tháng 7.
Ngành y tế đã ghi nhận thêm 40 ca mắc COVID-19 có liên quan đến 9 chuỗi lây nhiễm trước đó.
Trước tình hình diễn biến phức tạp của dịch bệnh covid mười chín.
Thành phố Đà Nẵng đã thống nhất giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 tại bốn phường.
Đó là Thạc Gián, An Khê, Thanh Khê, Hòa An, Cẩm Lệ và Hòa Khánh Bắc Liên Triểu.
Bắt đầu từ giờ ngày 17 tháng 7.